Chiến đã đến cửa hàng điện thoại trên đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi tự giới thiệu mình đang công tác tại công an thành phố Quảng Ngãi.
Sau khi tạo được lòng tin với chủ tiệm, Chiến nói muốn mua 4 điện thoại di động để mang đi tặng, nhưng mục đích là chiếm đoạt tài sản mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Do tin tưởng, chủ tiệm đã đồng ý bán nợ điện thoại cho Chiến. Số điện thoại trên Chiến mang vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cũng do cần tiền tiêu xài, một nhóm thanh thiếu niên từ 15 đến 19 tuổi đã rủ nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Năm đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Các đối tượng là Nguyễn Vũ Phương, Đinh Văn Hoài Linh, Trần Văn Định, Nguyễn Đức Sáng và Dương Văn Duy cùng chú tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra, vào 2 giờ sáng ngày 7 tháng 4, Nguyễn Minh Thương cùng với mẹ đang đứng đón xe trên quốc lộ 80, đoạn thuộc khu phố B, thị trấn Tân Hiệp.
Đã bị năm đối tượng trên tiếp cận dùng hung khí khống chế, cướp đi một điện thoại di động, một túi xách bên trong có 3,5 triệu đồng.
Một đồng hồ đeo tay và nhiều giấy tờ tùy thân. Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng lên xe mô tô chạy thoát.
Sau một ngày, năm đối tượng đã bị công an huyện Tân Hiệp bắt giữ, thu hồi tăng vật trả lại cho bị hại.
Dù đã để tài sản trong túi áo khoác nhưng nạn nhân vẫn bị đối tượng cướp giật.
Đối tượng thực hiện vụ việc này là Huỳnh Văn Liêm, trú tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa bắt tạm giam.
Dạng sáng ngày 2 tháng 4, Huỳnh Văn Liêm mượn xe máy với mục đích làm phương tiện đi cướp tài sản của người đi đường.
Tại quốc lộ 29 phát hiện một người phụ nữ có để điện thoại trong túi áo khoác.
Liêm đã bám theo giật lấy tài sản. Liêm sau đó mang điện thoại đi cầm cố được 1,3 triệu đồng để tiêu xài.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Tây Hòa đã nhanh chóng làm rõ thủ phạm, truy thu được tài sản bị cướp và tạm giữ xe mô tô là tăng vật gây án.
Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy, quê tỉnh Đồng Nai về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủy được cư dân mạng biết đến với trang Facebook và kênh YouTube có tên là Bích Thủy TV.
Mặc dù tại tòa, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy không thừa nhận hành vi lừa đảo và cáo trạng truy tố.
Về số tiền 300 triệu đồng, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy thừa nhận có nhận nhưng không phải để chạy đấu thầu bãi giữ xe máy bệnh viện quận Gò Vấp.
Tuy nhiên, theo hội đồng xét xử, căn cứ các tài liệu chứng cứ, đủ căn cứ kết luận vào giữa năm 2017, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã đưa ra thông tin gian dối về việc Bệnh viện quận Gò Vấp có chủ trương đấu thầu bãi giữ xe.

Bằng những thông tin gian dối trên, bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy đã chiếm đoạt của anh Nguyễn Hà Thu và anh Nguyễn Văn Tiến số tiền 300 triệu đồng.
Có mặt tại tòa, ông Phạm Hữu Quốc, giám đốc bệnh viện quận Gò Vấp cũng phủ nhận toàn bộ lời khai của bị cáo.
Và cho biết bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy tự xưng phóng viên để tạo mối quan hệ với ông.
Tuy nhiên không có việc thỏa thuận cũng như gửi mail như lời khai của bị cáo Nguyễn Thị Bích Thủy.
Ngoài mức án 8 năm tù, hội đồng xét xử cũng tuyên tịch thu 300 triệu đồng từ bị cáo.
Xung vào công quỹ nhà nước do nguồn gốc số tiền được sử dụng nhằm mục đích can thiệp việc trái pháp luật.
Đồng thời hội đồng xét xử cũng đề nghị công an huyện Bình Chánh tiếp tục làm rõ hành vi của những người đưa và nhận số tiền trên.
Thưa quý vị, sông Cổ Chiên và sông Hậu đoạn qua địa bàn tỉnh Trà Vinh được biết đến là điểm nóng về tình trạng khai thác cát trái phép.
Nạn khai thác cát sông đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường sống, là nguyên nhân dẫn đến nhiều vụ sạt lở nghiêm trọng gây bức xúc cho người dân.
Thời gian qua, mặc dù lực lượng công an tỉnh Trà Vinh đã tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các vụ việc vi phạm.
Nhưng do lợi nhuận từ hoạt động khai thác cát rất cao nên các đối tượng vẫn dùng đủ mọi chiêu trò thủ đoạn để tận thu nguồn cát.
Trên tuyến sông Cổ Chiên và sông Hậu hiện có hàng chục phương tiện vận tải thủy có hành vi tự hoán cải công năng.
Bằng cách gắn các thiết bị bơm hút cát như thế này nhằm tận thu cát trên các tuyến sông.
Trước sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, các đối tượng cũng tìm đủ mọi thủ đoạn, chiêu trò nhằm đối phó.
Trong đó, thường xuyên lợi dụng đêm tối để gia tăng hoạt động. Ở đây là hút cát ban đêm nhiều lắm, công an làm dữ lắm mà là không kịp. Với ở trên.